Chiều nay 24 tháng 6, tại buổi tiếp xúc cử tri quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Theo lịch trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Chủ tịch Quốc hội đã thông tin đến cử tri quận Thốt Nốt về tình hình kinh tế xã hội.
Và nỗ lực của chính phủ về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng giải thích và tiếp thu các ý kiến.
Mà cử tri quan tâm đặt ra.
Mặc dù trong những năm gần đây được chính phủ quan tâm xây dựng vùng kinh tế trọng điểm.
Nhưng vùng đồng bằng sông Kiều Long vẫn còn nhiều khó khăn, nhất là về cơ sở hạ tầng.
Bên cạnh đó, thu nhập của người dân còn thấp.
Nhiều cử tri đã bày tỏ sự quan tâm đến việc sớm hoàn thành dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Và tiếp theo là Mỹ Thuận Cần Thơ để trở thành tuyến đường huyết mạch cho khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Vận chuyển hàng hóa nông thủy sản, qua đó nâng dần mức sống của người dân trong khu vực.